Nhiều vụ việc bắt giữ thực phẩm tại tuyến biên giới và nội địa có những mặt hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, hàng hư hỏng vẫn len lỏi vào thị trường, thậm chí là được buôn bán công khai trên các trang thương mại điện tử hay mạng xã hội. Điều này gây ra tâm lý lo ngại với người tiêu dùng. Mới đây, Phòng Cảnh sát.
Việt, toàn bộ là tiếng Trung Quốc. Cũng tại tỉnh Nghệ An, cơ quan chức năng kiểm tra đồng loạt 3 cơ sở kinh doanh trên địa bàn thành phố Vinh, gồm cơ sở kinh doanh tại số 108 đường Lý Tự Trọng, cơ sở kinh doanh tại số 18 ngõ 34 đường Đề Thám và cơ sở kinh doanh số 10 đường Đặng Minh Bích. Lực lượng chức năng đã phát hiện 23.500 sản phẩm bánh kẹo không rõ nguồn gốc xuất xứ và hơn 200 sản phẩm đồ chơi nguy hiểm mang tính bạo lực gồm đao, kiếm, kích các loại. Đặc biệt, tại cơ sở kinh doanh trên đường Đặng Minh Bích, lực lượng công an còn phát hiện nhiều loại bánh kẹo thường bày bán tại các cổng trường học có kiểu dáng bắt mắt nhưng đã bị mốc, biến chất, không bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm. Ngày 27 tháng 9 năm 2023, qua kiểm tra hộ kinh doanh ở số nhà 80 liền kề 31 khu đô thị mới Đông Sơn, phường An Hưng, thành phố Thanh Hóa, lực lượng chức năng phát hiện 26 chủng loại hàng hóa với hàng nghìn sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ và 4 chủng loại hàng hóa quá hạn sử dụng, bao gồm các loại bột pha chế trà sữa, cà phê, kem, ca cao và các loại thực phẩm sụn lợn, nầm lợn, khoai dẻo, bò khô, vân vân. Tiếp đó, ngày 28 tháng 9, tại hộ kinh doanh có địa chỉ ở 64 Ngô Quyền, phường Điện Biên, thành phố Thanh Hóa, lực lượng chức năng kiểm tra và bắt giữ 24 chủng loại hàng hóa do nước ngoài sản xuất. Các mặt hàng bao gồm bia, rượu, thuốc lá điếu, thịt sấy, thức ăn vặt đóng gói, thịt nướng, cá hộp, xúc xích, vân vân. Trong quá trình kiểm tra, chủ cơ sở kinh doanh không xuất trình được đầy đủ giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa. Đội quản lý thị trường số 10 đã phối hợp cùng với đội cảnh sát kinh tế, công an thành phố Thanh Hóa đã đi ra thẩm tra xác minh làm rõ, và trong quá trình đấy thì bằng tác dụng phụ đã phát hiện ra hộ kinh doanh ở số 64 Ngô Quyền là thế giới ăn đồ ăn vặt. Thì qua quá trình kiểm tra thì phát hiện ra một số lượng hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ và hàng nhập lậu, hàng cấm là thuốc lá điếu nhập ngoại. Đội quản lý thị trường số 10 phối hợp cùng với đội cảnh sát kinh tế, công an thành phố Thanh Hóa đã đề xuất Cục Quản lý thị trường số 10 trình Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với hộ kinh doanh đấy theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị,
Lậu, gian lận thương mại và hàng giả các tháng cuối năm 2023, dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024. Trong kế hoạch mới ban hành, lãnh đạo Tổng cục Quản lý thị trường đã giao nhiệm vụ cụ thể cho các đơn vị thuộc khối trung ương cũng như địa phương.
Trong đó tại Trung ương, Cục Nghiệp vụ Quản lý Thị trường sẽ tiếp tục đôn đốc các đơn vị thực hiện có hiệu quả kế hoạch đấu tranh phòng chống hàng giả.
Hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ và hàng xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ giai đoạn hai nghìn.
Chủ động nắm chắc địa bàn và tình hình diễn biến thị trường.
Kịp thời nhận diện các vấn đề mới nổi cộm, phức tạp để tham mưu lãnh đạo Tổng cục chỉ đạo kiểm tra xử lý.
Nhất là các đối tượng vụ việc vi phạm liên tỉnh quy mô lớn.
Phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng, hỗ trợ kịp thời về chuyên môn nghiệp vụ.
Nhân lực cho Cục Quản lý thị trường các địa phương trong quá trình triển khai thực hiện kế hoạch này.
Tổng cục Quản lý thị trường cũng đã chỉ đạo cho các cục quản lý thị trường tỉnh địa phương tăng cường công tác quản lý địa bàn.
Nắm bắt tình hình diễn biến trên thị trường tại địa phương.
Phát hiện nhanh và xử lý kịp thời các tụ điểm tàng trữ, kinh doanh, buôn bán các sản phẩm hàng hóa vi phạm.
Đồng thời cũng là tuyên truyền cho người dân nâng cao ý thức tiêu dùng của người dân.
Không tiếp tay cho những đối tượng tổ chức sản xuất kinh doanh buôn bán hàng giả, hàng kém chất lượng.
Cũng như là không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đồng thời với đó là chúng tôi cũng.
Sẽ tăng cường công tác kiểm tra, phối hợp kiểm tra cùng với các cơ quan chức năng khác.
Để mà có thể ngăn chặn các cái đường dây ổ nhóm lớn có cái quy mô.
Để mà đảm bảo cho người dân có một cái Tết an lành và mua được những sản phẩm hàng thật bằng tiền thật.
Đến đây thời lượng của Alo 389 tuần này đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ 19 h 45 phút thứ hai hàng tuần.
Còn bây giờ xin kính chào.
Tạm biệt và hẹn gặp lại.